Tối mùng 7 tháng 10, những đoàn người đi xe máy từ các tỉnh phía Nam về quê vẫn nối nhau dưới cơn mưa nặng hạt.
Những trạm tiếp sức dọc đường là nơi để họ dừng lại nghỉ ngơi, đón nhận hơi ấm tình người.
Sau hành trình mệt nhoài chở vợ và hai con từ Đồng Nai về Thanh Hóa.
Ông Nguyễn Minh Dũng, 42 tuổi, trú tại Thanh Hóa, nhận tô mì từ tình nguyện viên, húp rột rột rồi nói.
Đây là tô mì ngon nhất đời tôi.
Kể về hành trình của mình, ông Dũng bảo hai vợ chồng cưới nhau rồi vào Nam mưu sinh cả chục năm qua.
Ở thành phố Biên Hòa, Đồng Nai, chồng làm thợ hồ, vợ nhặt ve chai, cuộc sống cũng đắp đổi qua ngày.
Cả đời ông cứ nghĩ vào thành phố lớn mưu sinh, cuộc sống sẽ khấm khá hơn, chưa khi nào nghĩ có ngày về quê như thế này.
Ông Dũng cho biết ông và vợ đã cố gắng nghĩ dịch sẽ qua nhanh.
Nhưng hơn 3 tháng kẹt cứng, tiền bạc chẳng còn.
Vợ chồng ông không thể cố gắng bám thêm được nữa.
Đến tiền trọ cũng không đủ đóng.
Khi Đồng Nai mở cửa, cả gia đình quyết định đi xe máy về quê.
Ôm con gái Nguyễn Thị Tâm, bà Lê Thị Ngọc 41 tuổi, vợ ông Dũng, nói trong nghẹn ngào.
Đi vậy chẳng khác nào làm khổ con cái, nhưng chẳng còn phương án nào tốt hơn.
Vợ chồng bà cũng mong con khỏe và cố gắng đi thật chậm.
Nhưng đường xa, cộng những cơn mưa nặng hạt, nhìn con vật vờ suốt hành trình thật không đành.
Bà Ngọc nói.
Thật sự không sống nổi mới phải về quê.
Nhìn tay con tê cóng, tôi xót lắm, nhưng chẳng biết làm thế nào.
Các tình nguyện viên nhanh chóng hỗ trợ đưa sữa trứng cho hai cháu nhỏ lót dạ.
Bọn trẻ vo tròn quả trứng nóng hổi trong tay để làm ấm rồi nhìn nhau cười.
Bà Ngọc nói đi từ ngày 5 đến nay mới thấy con cười.
Được các tình nguyện viên đưa cho tô mì.
Ông Dũng cũng ụp lòng bàn tay nheo lại vì mưa lạnh.
Vào thành tô cho ấm rồi bê lên húp ngon lành.
Nhìn ông ăn, ai cũng xúc động.
Các tình nguyện viên bảo ông ăn từ từ kẻo nghẹn.
Ông đáp lại bằng nụ cười hiền và nói ngon, ấm quá.
Với ông Dũng, đây là tô mì ngon nhất đời, không chỉ ấm bụng mà còn ấm lòng.
Sự tiếp sức sẻ chia đầy yêu thương đã khiến những người về nhà sau đại dịch cảm thấy ấm lòng.